Trên địa bàn tỉnh Lào Cai thường xuyên xảy ra thiên tai, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Trước thực trạng này, Ubnd tỉnh Lào Cai đã phê duyệt phương án và phân bổ kinh phí sắp xếp.
Di chuyển 951 hộ dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm đến nơi ở mới an toàn.
Sau hơn một tháng thi công, từ vốn hỗ trợ của nhà nước và cộng đồng.
Ngôi nhà gỗ ba gian với diện tích hơn 100 m hai, giá trị gần 100 triệu đồng của gia đình anh Tần Sành Tình đã hoàn thành.
Về nơi ở mới, anh Tình cũng như các hộ dân trong thôn không còn nỗi lo mỗi khi vào mùa mưa lũ.
Bởi căn nhà mới được xây dựng trên khu đất tái định cư, cách xa khu vực có nguy cơ lũ lụt và sạt lở mà trước kia gia đình anh sinh sống.